Tỉnh Phú Yên hiện tại chưa ghi nhận trường hợp nào nghi nhiễm hoặc nhiễm virus corona.
Tuy nhiên, một số trang Facebook cá nhân đưa thông tin gây nhiễu loạn về tình hình dịch bệnh.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Yên đã bác bỏ tất cả các thông tin này.
Trước những thông tin tràn lan trên mạng xã hội Facebook cho rằng có bệnh nhân nhiễm virus corona tại Phú Yên.
Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Phú Yên khẳng định tất cả những thông tin về người nhiễm virus corona là không chính xác.
Tỉnh Phú Yên hiện chưa có trường hợp nào nghi nhiễm hoặc nhiễm virus corona.
Trách nhiệm của Sở Thông tin và Truyền thông sẽ truy tìm dấu vết và chủ tài khoản đăng tải các nội dung này.
Cung cấp cho công an tỉnh Phú Yên xử lý.
Điều đáng mừng là sau khi có thông tin cảnh báo thì các trang Facebook này đã gỡ nội dung đăng tải.